Hôm nay là ngày đầu tiên của kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Mặc dù chiều qua đã có rất nhiều người dân đổ về các bến xe để rời thủ đô đi nghỉ lễ.
Thế nhưng theo ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân thì trong sáng nay lượng người dân ra bến xe còn đông hơn.
Sáng sớm nay ngày 28 tháng 4, rất nhiều người dân đã đổ về các bến xe Giáp Bát, nước ngầm Mỹ Đình để rời thủ đô đi nghỉ lễ.
Theo ghi nhận, lượng hành khách trong sáng nay còn rất đông, hầu hết là công nhân viên chức, người lao động.
Tuy nhiên, người dân cũng không gặp nhiều khó khăn trong việc mua vé, giá vé tăng so với ngày thường.

Mặc dù lượng khách đổ về các bến xe khá lớn, tuy nhiên.
Các bến xe vẫn bảo đảm số lượng xe đầy đủ để phục vụ hành khách.
Đồng thời có những phương án bảo đảm an toàn, an ninh trật tự.
Vâng, thì dự kiến trong cái đợt này thì chúng tôi dự kiến là do năm nay nghỉ 4 ngày.
Do đó thì chúng tôi dự kiến cái lượng hành khách qua bến có thể trên dưới 3 vạn.
Do đó thì chúng tôi cũng đã yêu cầu các đơn vị vận tải.
Nhất là phải đảm bảo cái số chuyến lượt đã đăng ký với bến.
Hai là ngoài ra thì có một số lượng xe tăng cường nhất định.
Trong những ngày cao điểm thì chúng tôi.
Cũng đề nghị các đơn vị sẽ tăng quân số để đảm bảo công tác an ninh trật tự trong và ngoài bến.
Và cụ thể thì chúng tôi cũng đã thống nhất là các cái đơn vị như là cảnh sát giao thông.
Cảnh sát trật tự và thanh tra giao thông thì đảm nhận vòng ngoài.
Còn các đội hình sự liên quan thì đảm nhận vòng trong.
Để đảm bảo tăng cường công tác an ninh trật tự.
Tại cổng các bến xe.
Lực lượng chức năng kết hợp với lực lượng bảo vệ luôn túc trực và thực hiện nhiệm vụ của mình.
Nên cũng hạn chế được tình trạng ùn ứ ách tắc.
Bảo đảm cho các xe ra vào bến được nhanh chóng thuận tiện.